Người thân. Ngày 15 tháng 11 vừa qua, Hoan đã được đưa tới bệnh viện lần thứ ba sau khi những nguy cơ về đột quỵ liên tiếp đe dọa đến tính mạng của anh. Lần này Hoan đã quyết tâm giảm cân để có thể đi lại được. Một kế hoạch giảm cân 6 tháng đã được các bác sĩ lên chi tiết để anh thực hiện. Lễ hội rượu vang Beaujolais Nouveau là một sự kiện truyền thống của nước Pháp diễn ra ngày 17 tháng 11 vừa qua nhằm đánh dấu kết thúc mùa thu hoạch nho.
Những mẻ rượu vang đầu tiên được sản xuất và tôn vinh thành quả lao động.
Beaujolais Nouveau là một loại rượu vang Pháp đã rất nổi tiếng, chỉ được sản xuất gần thời điểm Noel, mang tính chất và hương vị đặc biệt.
Trong tháng tới, sản phẩm này sẽ được xuất khẩu sang Mỹ, Nhật Bản và Đức với số lượng hàng triệu chai.
nước tiểu vang nouveau
Nước tiểu có thể chuyển hóa thành khí biogas dùng để đun nấu, giống như công nghệ dùng phân của động vật.
Thông tin này có trong phần tin sáng tạo ngay sau đây.
Nhà sinh vật học Simon Clus của trường đại học Newcastle vừa tìm thấy loài ếch mà da của chúng có thể phát sáng để xua đuổi kẻ thù mà chưa có ai biết đến.
Loài sinh vật này có thể phát sáng và âm thanh mà cả một vùng nghe thấy, dù chúng có kích thước nhỏ bé.
Bụng nó gần như là màu cẩm thạch, đen và trắng.
Thật quá ấn tượng.
Bạn cũng có thể nhìn thấy chân nó có màu ánh cam.
Điều thú vị là nơi sinh sống của loài ếch này là một khu vực bị cô lập với thiên nhiên, cằn cỗi và ít người khám phá.
Ông Kluge cho rằng dù có tồn tại được trong môi trường như vậy, nhưng loài ếch này đang có nguy cơ bị tuyệt chủng.
Dù sao thì đầm lầy cũng là nơi trú ngụ của các loài ếch.
Con người cần hạn chế khai thác thiên nhiên, tránh đe dọa đến môi trường sống của chúng.
Hiện nay, Simon và các cộng sự của ông đang cố gắng đưa loài ếch này trở về đúng với nơi sinh sống của nó.
Công nghệ sử dụng phân động vật đến nay vẫn được coi là một phương pháp ưu tiên tạo khí bioga.
Nhưng chỉ trong thời gian ngắn nữa thôi, nước tiểu cũng có thể chuyển hóa thành bioga hoặc chạy điện.
Đây là sáng chế mới nhất của tiến sĩ Gabriel Luna Sandova thuộc trường đại học Sonora ở Mexico.
Khi sử dụng điện cực đồng để tách khí oxy và hydro trong nước tiểu.
Sau đó chuyển khí hydro sang bioga. But we went testing, which didn't affect the Ước tính một hộ gia đình sẽ cần 4 đến 6 lít nước tiểu để sản xuất lượng bioga đủ để nấu một bữa ăn. I saw there was this problem, that there was a lot of froth by putting a light in it.
Một bệnh nhân mắc ung thư phổi ác tính tại bệnh viện miền Tây Thành Đô, Trung Quốc vừa được tiêm tế bào miễn dịch biến đổi gen vào cơ thể.
Với thử nghiệm này, các nhà khoa học Trung Quốc trở thành những người đầu tiên trên thế giới sử dụng kỹ thuật chỉnh sửa gen CRISPR-Cas9 trên con người.
Để có thể tấn công và phá hủy các tế bào ung thư. Kỹ thuật CRISPR-Cas9 hoạt động như một chiếc kéo phân tử.
Sau khi được các nhà nghiên cứu lập trình, nó có thể cắt một đoạn gen nhất định hoặc bổ sung đoạn gen mới vào tế bào.
Loại gen này phụ trách mã hóa protein PD1.
Nó thường làm chậm phản ứng miễn dịch của tế bào và khiến các tế bào ung thư phát triển ngoài tầm kiểm soát.

Thưa quý vị, nếu quý vị có ý định du lịch đến Nhật Bản.
Thì quý vị có thể lưu ý đến một địa điểm vô cùng thú vị.
Đó chính là một hòn đảo chuyên nuôi mèo có tên gọi là Tashirojima, tỉnh Miyagi.
Số lượng mèo ở đây gấp nhiều lần so với dân số trên đảo.
Người dân tin rằng nuôi mèo sẽ mang may mắn và giàu có.
Chính vì thế, số lượng mèo ở đây ngày càng phát triển mạnh.
Là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn.
Đảo Tashirojima, cách thành phố Ishinomaki, tỉnh Miyagi ở Nhật Bản.
Chỉ chưa tới 1 giờ đồng hồ đi phà.
Đây là một trong những hòn đảo.
Được mệnh danh là thiên đường của mèo vì mèo rất được tôn trọng.
Dân cư ở đây cực kỳ ít, chỉ có 100 người.
Nhưng số lượng mèo thì gấp nhiều lần số cư dân.
Cũng chính vì lẽ đó, nhiều người đã nói rằng.
Loài mèo đang thống trị hòn đảo Tashirojima xinh đẹp.
Chúng tôi biết ơn loài mèo, tôi không cảm thấy điều gì gọi là phiền toái cả.
Chúng như những người bạn mang đến may mắn và thịnh vượng.
Khoảng cuối thế kỷ thứ 19, thời kỳ Edo.
Thời kỳ ngành công nghiệp dệt vải đang phát triển nở rộ.
Cư dân trên hòn đảo đã trồng dâu tằm để phục vụ sản xuất và tạo thu nhập.
Thế nhưng kéo theo đó là chuột xuất hiện đã phá hoại mùa màng và thuyền của các ngư dân.
Và thế là loài mèo ngay lập tức đã khẳng định được giá trị của chúng.
Chúng lại khó cưỡng được sự hấp dẫn của cá tươi.
Sự sinh sôi nảy nở tự nhiên theo thời gian đã khiến số lượng mèo ngày càng lúc càng lớn.
Hiện tại hoạt động chính của ngư dân trong đảo là chở khách du lịch đến thăm đảo Mèo trong ngày.
Bạn nhìn này, chúng khá là đáng yêu và thân thiện nữa.
Tôi đang cho chúng ăn, chúng còn chẳng thèm quay về nhà. Thật là thú vị.
Khi ngành công nghiệp dệt tàn lụi và chia tay hòn đảo nhỏ bé này.
Sự gắn bó của ngư dân làng trài với đàn mèo ở đây lại khăng khít hơn bao giờ hết.
Thậm chí đền thờ loài mèo đã mọc lên giữa đảo.
Năm 2011, thảm họa động đất sóng thần xảy ra.
Song may mắn là làng chài trên đảo Tashirojima và những chú mèo ở đây đã vượt qua.
Hiện nay hòn đảo Tashirojima đang trở thành một địa điểm thu hút khách du lịch tại Nhật Bản.
Trong vài thập kỷ gần đây, sự chênh lệch giới tính đã khiến Ấn Độ rơi vào tình trạng thiếu phụ nữ trầm trọng.
Nhiều đàn ông đã phải tìm đến những kẻ môi giới.
Để mua vợ.
Chính điều này đã tạo điều kiện cho nạn buôn bán cô dâu bùng nổ ở các bang phía Bắc Ấn Độ.
Một thực tế đáng buồn là những phụ nữ bị mua bán thường mắc kẹt trong cuộc sống của một nô lệ thời hiện đại.
Vào mỗi buổi chiều muộn, sau khi đã hoàn tất các công việc nội trợ trong gia đình.
Những người phụ nữ này lại ngồi quây quần bên nhau, kể cho nhau nghe những câu chuyện xoay quanh số phận bất hạnh của chính họ.
Tất cả bọn họ đều là những nạn nhân của nạn buôn bán cô dâu tại Ấn Độ.
Tôi đã bị đưa đến một chợ buôn bán phụ nữ.
Tôi bị bán với giá 8.000 rupee, khoảng 120 đô la.
Con riêng của chồng tôi đã đánh tôi và đuổi tôi ra khỏi nhà.
Chồng tôi chẳng làm được gì.
Ông ta già rồi và không thể làm việc.
Hủ tục trọng nam khinh nữ tại đất nước đông dân thứ hai trên thế giới này.
đã gây ra tình trạng mất cân bằng dưới
Mất cân bằng giới tính nghiêm trọng trong xã hội Ấn Độ.
Các cặp vợ chồng tìm tới các cơ sở y tế để kiểm tra giới tính thai nhi trước khi tiến hành thủ thuật bỏ thai nhi nữ.
Việc lựa chọn giới tính thai nhi khiến nhiều người không thể tìm được vợ vì nơi họ sống quá thiếu nữ giới.
Họ đã tới những bang khác để tìm vợ thông qua những người môi giới.
Mất cân bằng giới tính nghiêm trọng ở Ấn Độ đã tạo ra những chợ cô dâu công khai, nơi đàn ông độc thân có cơ hội tìm thấy một người vợ ưng ý.
Trong xã hội bảo thủ, trọng nam khinh nữ ở Ấn Độ, những cô dâu tốt nghiệp đại học không phải lựa chọn của các gia đình chú rể.
Phần lớn, các gia đình đều muốn những cô dâu sống lủi thủi, ít học.
Họ chỉ cần cô dâu sạch sẽ, biết chăm lo cho gia đình, sinh con và sẵn sàng sống cùng nhà với những người anh em độc thân của chồng.
Các bang ở Ấn Độ như Assam, Jharkhand, Tây Bengal và Odisha là điểm nóng của nạn buôn bán cô dâu vì tỷ lệ mất cân bằng giới tính quá lớn.
Vì quan niệm truyền thống, rất nhiều trẻ em gái không bao giờ được sinh ra.
Sự ra đời của công nghệ siêu âm gần 50 năm về trước đã ảnh hưởng rất lớn đến việc lựa chọn giới tính thai nhi ở Ấn Độ.
Ít nhất 10 triệu bào thai mang giới tính nữ đã bị bỏ đi. Đây là nguyên nhân chính dẫn đến nạn buôn bán cô dâu phát triển.
Hiện chưa có số liệu thống kê chính thức về cô dâu bị buôn bán và nhập cư ở Ấn Độ.
Nhưng theo kết quả cuộc khảo sát do Đại học Queen's Ontario ở Canada tiến hành trên 1.300 ngôi làng ở Haryana và Rajasthan trong 3 năm trở lại đây.
Có sự gia tăng 30% số lượng phụ nữ bị dụ dỗ hoặc ép buộc hôn nhân.
Văn phòng Liên Hợp Quốc về ma túy và tội phạm UNODC xác định rằng hoạt động buôn bán cô dâu ngày càng sôi động ở các bang Haryana, Punjab và Uttar Pradesh.
Đây là những khu vực có tỷ lệ chênh lệch giới tính cao nhất cả nước.
Một báo cáo của UNODC công bố năm 2013 cho hay, trong 10.000 hộ thuộc 92 thôn ở Haryana, có đến 9.000 phụ nữ được mua từ các làng nghèo thuộc tiểu bang khác.
Thực tế cho thấy cuộc sống của cô dâu bị bán luôn kết thúc trong bất hạnh.
Theo thống kê của UNODC, hàng ngàn phụ nữ bị hãm hiếp, lạm dụng, bóc lột như nô lệ trước khi bị bỏ rơi.
Bà Hoshia Khan, 40 tuổi, một nhà hoạt động nhân quyền, từng là nạn nhân của nạn buôn bán cô dâu ở Haryana.
Cho biết, có đến hàng ngàn phụ nữ là nạn nhân của nạn buôn bán cô dâu, nhưng chỉ có hai hay ba đối.

Tình trạng thiếu nữ thừa nam đang phổ biến ở Ấn Độ nói riêng và châu Á nói chung.
Theo Quỹ dân số của Liên Hợp Quốc, lục địa này đang thiếu hơn 117 triệu phụ nữ, sản phẩm của văn hóa trọng nam khinh nữ.
Cộng với những hạn chế về sinh đẻ, khả năng sinh sản thấp hơn và những tiến bộ về y tế giúp cho việc phá thai chọn giới tính diễn ra dễ dàng.
Tỷ lệ giới tính chênh lệch đến nỗi Ấn Độ và Trung Quốc, hai quốc gia đông dân nhất thế giới.
Đang phải vật lộn để giải quyết tình trạng ngày càng gia tăng các thanh niên không có cơ hội kết hôn.
Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, tại Ấn Độ và Trung Quốc trong 15 năm nữa, cứ ba người đàn ông thì chỉ có hai phụ nữ để cưới làm vợ.
Nguy cơ thiếu nữ thừa nam báo trước những thay đổi sâu sắc trong xã hội.
Đáng báo động hơn, nó cũng phát sinh nhiều hình thức buôn người xuyên biên giới mới.
Nơi các phụ nữ nghèo bị bắt cóc, bị lừa hoặc bị bán tới những vùng hẻo lánh ở nước ngoài.
Hàng triệu đàn ông Ấn Độ.
Không thể kiếm được vợ, nhiều phụ nữ bị bắt cóc, bị lừa hoặc bị đem bán làm vợ ở các khu vực xa xôi.
Nhiều hệ lụy đang nảy sinh khắp Ấn Độ nói riêng và châu Á nói chung do tình trạng mất cân bằng giới tính lan rộng.
Và theo thống kê của Liên Hợp Quốc, Ấn Độ có số người bị bán làm nô lệ cao nhất Nam Á, trong số đó 75% là phụ nữ.
Một khi rơi vào tay bọn buôn người, cuộc sống của những cô dâu Ấn Độ thường chìm trong bất hạnh và đau khổ.
Tương lai của những phụ nữ này là những ngày lao động phục dịch, thậm.
Họ còn bị cưỡng ép làm gái mại dâm, họ là những nô lệ của thế kỷ 21.
Thoạt nhìn, cuộc sống của người dân tại bang Haryana cũng bình lặng như bao tỉnh thành khác ở Ấn Độ.
Nhưng một sự thật không phải ai cũng ngờ tới.
Hơn 9.000 phụ nữ là nạn nhân của những vụ buôn người.
Saniza là một trong những người phụ nữ như thế.
Cô bị bán cho gia đình nhà chồng khi chỉ mới 10 tuổi và cô bị chính chồng mình hãm hiếp hai lần trước khi bán cho một gia đình ở Pawa, Haryana.
Địa danh cách thủ đô New Delhi 60 km.
Tôi phải làm việc quần quật cả ngày, làm đồng, chăn bò, tất cả mọi công việc.
Tôi bị nhà chồng đối xử rất tệ.
Họ không hề tôn trọng chúng tôi.
Ngay cả trẻ con trong làng cũng đối xử với chúng tôi như những con vật.
Nhưng tôi không thể bỏ trốn được.
Gia đình họ nói với tôi rằng họ đã mua tôi và họ có quyền quyết định cuộc đời tôi.

Cha mẹ tôi nói rằng tôi sẽ không thể lấy được vợ vì trong làng không còn cô gái nào cả.
Chỉ ba trong số bảy anh em tôi lấy được vợ.
bây giờ muốn lấy vợ phải có trong tay ít nhất một năm trăm linh đô la

Số tiền quá lớn với gia đình tôi.

Sau, Sanija và chồng sinh được bốn đứa con, hai.
ít ra shanija vẫn còn may mắn hơn những người phụ nữ khác bị buôn bán tại ấn độ
Vẫn còn may mắn hơn những người phụ nữ khác bị buôn bán tại Ấn Độ.

Nhà chồng mới của cô cũng đối xử rất tốt với cô.
không muốn những người phụ nữ khác phải chịu số phận bất hạnh như mình

Quyết tâm tham gia vào một tổ chức phi chính phủ chống buôn bán phụ nữ.

để giúp đỡ những người phụ nữ không may mắn

Sanija cung cấp thức ăn và nơi trú ẩn cho các nạn nhân.
Giúp đỡ họ tìm bằng chứng để tố cáo bọn buôn bán cô dâu bất hợp.
Pháp, nhưng điều này không hề dễ dàng. Trung bình, mỗi ngày ở Assam, một bang của Ấn Độ.
Có 10 phụ nữ biến mất. Một số người được tìm thấy, nhưng phần lớn đều biệt tăm mãi mãi.
Bên cạnh những trường hợp bị bắt cóc, nhiều cô gái bị chính bố mẹ ruột bán đi vì quá nghèo.
Cưỡng hiếp là công cụ của bọn buôn người, bởi ở Ấn Độ, phụ nữ bị cưỡng hiếp luôn bị xã hội.
Khinh thường và xa lánh. Điều này đã cho thấy sự ăn sâu của một nền văn hóa trọng nam khinh nữ.
Đã đi vào tiềm thức của người dân, khó có thể thay đổi. Và những cô gái sẽ vẫn phải sống.
Trong một vòng xoáy luẩn quẩn giống như một sản phẩm có thể trao đổi mua bán ngoài thị trường.
Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Từ Đông sang Tây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong khung giờ này tuần sau. Thân ái chào tạm biệt.